Đường vào xã Phước Lộc của huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã chính thức thông tuyến.
Trước đó các xã bị cô lập, hàng nghìn người dân thiếu lương thực trầm trọng.
Lực lượng cứu hộ phải sử dụng máy bay để tiếp tế lương thực cho người dân.
Sau 25 ngày cô lập, con đường vận chuyển lương thực thực phẩm cho người dân vùng cao đã không còn gian nan.
Hàng chục chiếc xe cơ giới được huy động để múc đường.
Hàng trăm thanh niên địa phương dùng sức người để làm dọ đá bờ kè.
Với những nỗ lực của đơn vị thi công, tuyến đường 12 km từ xã Phước Thành đi Phước Lộc đã được thông tuyến.
Gần 1.000 đồng bào Giẻ Triêng ở xã Phước Lộc đã nhận được lương thực thực phẩm trên những chuyến xe vào đến tận xã.
10 tấn gạo kèm theo nhiều thực phẩm tươi sẽ giúp bà con trong vòng một tháng tới.
Nỗ lực thông đường, phá bỏ thế cô lập tại xã Phước Lộc là giải pháp tạm thời của huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Về lâu dài, địa phương vùng cao này cần sự trợ lực rất lớn từ trung ương và địa phương.
Để sớm khôi phục hạ tầng giao thông thiết yếu đến vùng đồng bào dân tộc thiểu số.